Ngay sau đây, truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tóm tắt tiểu sử đồng chí Tô Lâm, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Họ và tên Tô Lâm, ngày sinh mùng 10 tháng 7 năm 1957, quê quán xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, dân tộc Kinh.
Ngày vào Đảng 22 tháng 8 năm 1981, trình độ đào tạo, chuyên môn nghiệp vụ, luật, an ninh, học hàm học vị, giáo sư tiến sĩ luật học, lý luận chính trị cao cấp, ngoại ngữ, tiếng Anh C.
Chức vụ: Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Khen thưởng 3 huân chương quân công hạng nhất.
Huân chương quân công hạng ba.
Huân chương chiến công hạng nhất.
Huân chương chiến công hạng nhì, hạng ba.
Huân chương chiến sĩ vẻ vang hạng nhất, nhì, ba.
Huy chương vì sự nghiệp an ninh Tổ quốc.
Sáu huân chương của nhà nước Lào.
Huân chương tự do hạng nhất, nhì.
Huân chương lao động hạng nhất, nhì.
Huân chương hữu nghị.
Huân chương Anh dũng hạng nhất.
Huân chương Saha Mechai Thibadin của nhà nước Campuchia.
Huân chương hạng nhất 6 tháng 6 của nhà nước Cuba.
Huân chương hữu nghị của.
Liên bang Nga.
Tóm tắt quá trình công tác của đồng chí Tô Lâm.
Từ 1974 đến 1979, Đại học An ninh Nhân dân, nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Từ 1979 đến 1988, cán bộ Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ 1988 đến 1990, Phó trưởng phòng Tổng cục An ninh, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ 1990 đến 1993, trưởng phòng.
Tổng cục An ninh, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ 1993 đến 1997, Phó Cục trưởng Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Từ 1997 đến 2006, Cục trưởng Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Từ tháng 6 năm 2006 đến tháng 12 năm 2009, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
Tháng 4 năm 2007 được thăng cấp bậc hàm thiếu tướng.
tháng mười hai năm hai nghìn chín phó cục trưởng tổng cục an ninh bộ công an
Chín, Phó Tổng cục trưởng, phụ trách Tổng cục An ninh 1, Bộ Công an.
Từ tháng 2 năm 2010 đến tháng 7 năm 2010, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1.
Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Tháng 7 năm 2010 được thăng cấp bậc hàm trung tướng.
Tháng 8 năm 2010 đến tháng 1 năm 2011, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 7 năm 2011.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tháng 8 năm 2011 đến tháng 1 năm 2016, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tháng 9 năm 2014 được thăng cấp bậc hàm thượng tướng.
Từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 3 năm 2016, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an. Từ tháng 4 năm 2016 đến nay, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12.
Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh, Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Bí thư Đảng ủy Công an.
Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội khóa 14, 15, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng, nay là Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Giai đoạn từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 10 năm 2017, giữ chức vụ trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên.
Và tháng 1 năm 2019 được thăng cấp bậc hàm đại tướng.
Ngày 22 tháng 5 năm 2024, tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 được bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.